Tiếp tục kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, các đại biểu cho ý kiến về dự án luật chứng khoán sửa đổi.
Nhằm hoàn thiện thể chế, ổn định môi trường pháp lý, bảo đảm cho sự phát triển ổn định, bền vững, an toàn của thị trường chứng khoán.
Một trong những nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau được đưa ra thảo luận tại phiên họp là vấn đề chào bán trái phiếu của doanh nghiệp không phải là công ty đại chúng.
Các đại biểu cho rằng cần phân định rõ phạm vi điều chỉnh giữa các luật đối với chào bán chứng khoán riêng lẻ của tổ chức phát hành không phải là công ty đại chúng.
Việc phát hành trái phiếu riêng lẻ của công ty đại chúng và công ty không đại chúng là như nhau.
Nên để đảm bảo tính thống nhất thì đề nghị quy định chào bán trái phiếu riêng lẻ của tổ chức phát hành không phải là công ty đại chúng tương tự như công ty đại chúng.
Và phải được quy định cả luật chứng khoán và luật doanh nghiệp. Tại phiên thảo luận, một số đại biểu cho rằng nên cân nhắc kỹ về mô hình và tổ chức của Sở Giao dịch Chứng khoán Việt Nam. Với sự nghiên cứu và.

Nhiều đại biểu cũng đề nghị dự thảo luật cần tăng thêm các chế tài xử phạt các hành vi vi phạm pháp luật về chứng khoán.